Taste of Australia là chương trình được tổ chức thường niên nhằm giới thiệu về ẩm thực cũng như phong cách chế biến và văn hóa của nước Australia tại Việt Nam.
Sự kiện do chính phủ Australia hợp tác với các nhà phân phối, các nhà bán lẻ, nhà hàng, các tổ chức tại Việt Nam và Australia nhằm quảng bá ẩm thực, văn hóa và thiết kế của Australia đến các ngành công nghiệp và người tiêu dùng Việt Nam thông qua các sự kiện dành cho doanh nghiệp, thương mại và công chúng.
Buổi lễ Hương vị Australia và tất cả các hoạt động mà chúng tôi tổ chức đều nhằm hướng đến đẩy mạnh quan hệ hợp tác giữa Việt Nam và Australia.
Và bằng những việc làm hết sức thiết thực, đó là chúng tôi mang đến những sản phẩm của Australia thông qua một người rất nổi tiếng và rất quen thuộc với Việt Nam, đó là đầu bếp nổi tiếng Luke Nguyễn, là đại sứ của chương trình.
Và chúng tôi cũng thông qua các cuộc thi để tìm kiếm những học sinh của Việt Nam đam mê với.
Kỹ năng nấu ăn, sử dụng những sản phẩm của Australia để chế biến những món ăn mang hương vị Australia và Việt Nam.
Đó cũng chính là việc bày tỏ mối liên kết, tương tác giữa Australia và Việt Nam.
Chương trình được diễn ra từ ngày 5 tháng 5 và kéo dài đến hết ngày 1 tháng 6 năm 2019 tại Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Đà Nẵng và Nha Trang.